Tại nhà thi đấu thể dục thể thao Hà Tĩnh, Đài Truyền hình Việt Nam phối hợp với Liên đoàn bóng chuyền Việt Nam và tỉnh Hà Tĩnh tổ chức khai mạc giải bóng chuyền nữ quốc tế VTV Cup ống nhựa hoa sen 2000.
Giải bóng chuyền nữ quốc tế VTV Cup ống nhựa Hoa Sen 2018 được tổ chức từ ngày 4 tháng 8 đến ngày 11 tháng 8 với sự tham dự của 8 đội bóng.
Các đội chia thành hai bảng, thi đấu vòng tròn để xác định các vị trí cho vòng đấu tiếp theo.
Theo lịch thi đấu, các trận đấu phân hạng, bán kết và chung kết lần lượt diễn ra vào các ngày từ mùng 8 tháng 8 đến ngày 11 tháng 8.
Đây là giải đấu có ý nghĩa hết sức quan trọng đối với các đội bóng chuyền nữ quốc gia Việt Nam để chuẩn bị cho các giải đấu quốc tế lớn, nhất là ASIAD 18.
Còn đối với đội tuyển trẻ Việt Nam, đây là cơ hội để các vận động viên thử sức tại một giải đấu lớn, đồng thời phát hiện, bồi dưỡng nhiều tài năng bóng chuyền kế cận cho đội tuyển Việt Nam.